Để giúp nông dân trồng chuối ở Đồng Nai giảm bớt một phần khó khăn do không có thị trường tiêu thụ.
Siêu thị Bixi đã thu mua hơn 100 tấn chuối tươi với giá 5.900 đồng một kg để phân phối bán lẻ.
Tại 15 siêu thị của công ty từ Đà Lạt đến Cần Thơ.
Trong đó Bixi không tính phí vận chuyển, hậu cần bốc xếp để hỗ trợ cho nông dân.
Điều này giúp cho người tiêu dùng có thể dễ dàng hỗ trợ người trồng chuối tại Đồng Nai.
Góp phần khơi thông đầu ra.
Đây là một hoạt động nghĩa tình đang được toàn dân chung tay giải cứu cho nông dân.
Trước đó do thị trường xuất khẩu gặp khó khăn, nông dân trồng chuối bị thương lái ép giá.
Nên có thời điểm giá bán chỉ còn khoảng 1 đến 2 ngàn đồng một kg.
Nhiều trường hợp giá bán chuối không đủ trả tiền thuê người thu hoạch.
Nhiều nông dân phải để mặc cho chuối chín cây, thậm chí đổ cho dê bò ăn.